Cơ quan chức năng huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị vừa tiến hành kiểm tra, lập biên bản trạm trộn bê tông nhựa nóng.
Tại thôn Thượng Lâm, xã Cam Thành thuộc công ty cổ phần Việt Gen.
Do để phát tán dầu thải FO ra đầu nguồn sông Hiếu gây ô nhiễm môi trường.
Theo đó, từ ngày 7 tháng 11 đến nay, người dân nơi đây đã phản ánh về việc có nhiều vết dầu đen có mùi hôi và nhớt.
Bám vào cây trồng dọc theo bờ sông Hiếu đoạn qua địa phương này.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng đã tiến hành kiểm tra và xác định.
Vết dầu xuất phát từ trạm trộn bê tông nhựa nóng của công ty cổ phần Việt Gen.
Đại diện trạm này cũng thừa nhận do thùng phi đựng dầu tại trạm bị nghiêng nên gây tràn dầu ra môi trường với khoảng 200 lít.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xử lý.